sớm nay hà nội mười hai độ

An tỉnh Quảng Nam hiện đã khiến cho 13 người tử vong và 4 người mất tích. Lực lượng chức năng đã cứu sống được 22 người. Quá trình tìm kiếm vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai. Theo thông tin của lực lượng chức năng, cano tai nạn mang biển kiểm soát QNA 1152 do ông Lê Sen làm thuyền trưởng thuộc công ty du lịch Phương Đông đưa khách tham quan du lịch tại Cù Lao Chàm. Trong 39 nạn nhân, có 2 người là người dân địa phương, còn lại là du khách đến từ Bình Dương và Hà Nội.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại cảng Cửa Đại. Bây giờ đã là 22.
Tuy nhiên thì các lực lượng vẫn đang nỗ lực để tìm kiếm những nạn nhân vẫn còn mất tích.
Tình hình thời tiết thì đang diễn biến bất lợi, sóng to cũng như trời tối.
Gây rất nhiều khó khăn cho quá trình tìm kiếm, vẫn chưa tìm thấy thêm được nạn nhân nào.
Hiện thì vẫn còn 4 người đang mất tích.
Hiện có hơn 500 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Quảng Nam.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hội An.
Và bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với nhiều ngư dân.
Đang nỗ lực triển khai tìm kiếm tại khu vực lật cano và mở rộng tìm kiếm ở những khu vực lân cận.
Tại thời điểm này thì cũng đang thực hiện cái trục vớt cái tàu vào.
Thứ nhất là thời tiết đang tối, thứ hai là ngoài biển thì sóng cũng lớn.
Cho nên là cái việc trục vớt nó hơi khó khăn.
Bốn người mất tích thì cũng khó khăn.
Hiện nay thì ban tối chúng tôi đã tiến hành chỉ đạo có công an thành phố Hội An, công an huyện Duy Xuyên và công an huyện Thăng Bình.
Đêm nay phải cử lực lượng đi rà soát các ven bờ biển để tìm kiếm những người mất tích trôi dạt vào bờ.
Trong số những người còn mất tích có ba trẻ em và một phụ nữ, trong đó có hai em không mang áo phao.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tập trung tối đa cho công tác cứu nạn và khẩn.
Trương hỗ trợ cho các trường hợp tử vong và nạn nhân bị thương.
Khẩn trương tìm kiếm cứu nạn và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đường thủy tại cửa đại Hội An, Quảng Nam.
Đây là chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an đối với Cục Cảnh sát Giao thông và Công an tỉnh Quảng Nam.
Lãnh đạo Bộ Công an đã trực tiếp chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông cử tổ công tác do đồng chí Cục trưởng.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ đến hiện trường vụ tai nạn để phối hợp cùng với các lực lượng chức năng địa phương.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm người mất tích.
Và phối hợp với Công an tỉnh Quảng Nam thực hiện điều tra, giải quyết vụ tai nạn giao thông.
Hiện tại các đơn vị chức năng công an tỉnh Quảng Nam đang tiến hành lấy lời khai những người có liên quan.
Xác định danh tính những người bị nạn và tổ chức điều tra ban đầu theo quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo, cần làm rõ trách nhiệm của doanh nghiệp vận tải.
Trước tình trạng tài xế sử dụng ma túy trong thời gian qua khiến dư luận bức xúc và lo lắng.
Trong phần tin tức quốc tế, nghị quyết về Ukraine không được thông qua tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Với hành vi bắt giữ người trái phép, bốn đối tượng chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất, Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, vào khoảng tháng 9 năm 2021.
Trương Thị Túy và anh Nguyễn Văn Tuấn phát sinh mâu thuẫn về nợ nần tiền bạc.
Túy đã thuê Lê Văn Bảo, Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy đi tìm Tuấn để đòi nợ.
Khi thấy Tuấn, các đối tượng đã dùng vũ lực khống chế, ép Tuấn lên xe chở đi về huyện Thống Nhất.
Đồng thời yêu cầu Tuấn gọi cho người nhà chuyển tiền thì mới thả người.
Sau đó cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đến chiều cùng ngày, biết nhóm Bảo bị bắt.
Trương Thị Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm.
Tội của mình.
Tình trạng tài xế sử dụng ma túy trong thời gian vừa qua đã khiến cho dư luận bức xúc và lo lắng.
Bởi trên thực tế đã có quá nhiều sự việc đau lòng, những tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến nhiều người thương vong liên quan đến tài xế sử dụng ma túy bị ảo giác.
Điều đáng nói là trong những sự việc tài xế bị phát hiện sử dụng ma túy vừa qua.
Thì đều là tài xế điều khiển xe tải, xe khách.
Và lưu thông trên các tuyến cao tốc mà tốc độ cho phép lên tới hơn 100 km một giờ.
Không ai biết vào khoảng khách nào những chiếc xe ấy sẽ biến thành xe điên gây tai họa.
Một buổi kiểm tra của công an tp Thủ Đức với các tài xế điều khiển xe tải.
Xe đầu kéo ra vào cảng Phú Hữu vào ngày 17 tháng 2 vừa qua.
Qua kiểm tra 250 xe ô tô đầu kéo, xe tải và test nhanh 80 tài xế.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một tài xế quê ở Sóc Trăng.
Điều khiển xe đầu kéo dương tính với ma túy đá.
Ngoài trường hợp này, riêng trong ngày 14 tháng 2.
Cảnh sát giao thông đã phát hiện ba trường hợp tài xế sử dụng ma túy.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Nhiều tài xế của xe khách, xe tải có sử dụng ma túy trong khi đang điều khiển xe.
Được phát hiện liên tục trong thời gian vừa qua là một thực trạng vô cùng nguy hiểm, rất đáng quan ngại.
Bởi vì chúng ta cũng biết.
Khi mà người lái xe ô tô có sử dụng ma túy.
Thì cái hành vi lái xe mất kiểm soát, liều lĩnh, cái khả năng xảy ra tai nạn rất là cao.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, sau 2 tháng thực hiện đợt cao điểm ra quân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện gần 27.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Trường hợp dương tính với ma túy.
Như vậy có thể thấy tình trạng lái xe sử dụng chất kích thích có diễn biến rất phức tạp, có chiều hướng gia tăng.
Để xảy ra tình trạng này, có một phần trách nhiệm của các doanh nghiệp vận tải là đơn vị trực tiếp quản lý, sử dụng các tài xế.
Trước tiên thì tôi phải khẳng định rằng là cái việc kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Không thể bao quát toàn bộ những người lái xe, đội ngũ lái xe được.
Mà cái trách nhiệm nó cũng thuộc về nhiều cái cơ quan tổ chức.
Trong đó có các cái doanh nghiệp vận tải. Ở đây cái trách nhiệm nó ngay từ ban đầu khi mà cái doanh nghiệp tuyển dụng cái người lái xe.
Thì không chỉ đơn thuần là cái việc xem người đấy có cái giấy phép lái xe hợp lệ hay không.
Mà còn phải quan tâm đến vấn đề sức khỏe của người lái xe.
Rồi quan tâm đến cả câu chuyện lịch sử lái xe an toàn của người lái xe.
Và hơn nữa là trong quá trình hoạt động của người lái xe thì các cái doanh nghiệp vận tải cũng cần kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Và đặc biệt là phải kiểm tra đột xuất.
Ở đây với góc nhìn của chúng tôi là luật sư thì tôi thấy như thế này.
Phải nâng cao cái việc trách nhiệm trong cái việc là khám sức khỏe.
Tránh cái việc khám sức khỏe cho lái xe là hình thức.
Các nơi sử dụng.

Nhắc nhở và phải chịu trách nhiệm và liên đới trách nhiệm với việc là gì, để cho lái xe sử dụng chất kích thích.
Trước thực trạng gia tăng đáng báo động tình trạng lái xe sử dụng ma túy.
Nhiều ý kiến cho rằng cần tăng nặng chế tài xử phạt.
Không chỉ bằng tiền mà cần điều tra, xem xét xử lý hình sự.
Đối với tổ chức.
Cá nhân có hành vi vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Mà có nguy cơ dẫn đến tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Kể cả khi chưa xảy ra vụ việc.
Khi phát hiện một chuỗi nhiều trường hợp liên tục.
Thì đơn vị chức năng cần điều tra thật là kỹ.
Xem cái cách vận hành của các đơn vị vận tải.
Có thực sự phù hợp hay chưa.
Và nếu có bằng chứng.
Xác đáng là doanh nghiệp thực hiện vận hành.
Không phù hợp với các.
Quy định của cơ quan nhà nước đặt ra.
Thì tùy theo mức độ nghiêm trọng mà có thể xem xét.
Tạm dừng giấy phép kinh doanh đối với doanh nghiệp đó có thời hạn.
Hoặc là rút hẳn giấy phép kinh doanh.
Hoặc là những trường hợp nghiêm trọng hơn nữa.
Có thể tính đến chuyện khởi tố hình sự nếu cần thiết.
Một kế hoạch mới được Bộ Công an ban hành.
Đó là bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 tới đây.
Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra.
Kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Thời gian thực hiện liên tục và kéo dài trong cả năm 2024.
Theo kế hoạch này, khi phát hiện tài xế sử dụng ma túy.
Sẽ lập danh sách gửi tới các cơ quan, tổ chức.
Và ủy ban nhân dân nơi tài xế làm việc và cư trú.
Để có biện pháp quản lý.
Tính từ 16 h ngày 25 tháng 2 đến 16 h ngày 26 tháng 2.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 77.982 ca mắc.
Mới, trong đó 12 ca nhập cảnh và 77.970 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó có 64.285 ca trong cộng đồng.
Hà Nội hôm nay có 10.783 ca COVID-19 mới.
Bao gồm 3.709 F tại cộng đồng và 7.074 ca đã cách ly.
Đây cũng là lần đầu tiên thủ đô vượt ngưỡng 10.000 ca nhiễm một ngày.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 20.427 ca.

Trong ngày 25 tháng 2 có 384.509 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 193,2 triệu liều.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 201 CDTTG.
Ngày 26 tháng 2 năm 2022 về việc bảo hộ công dân và pháp nhân Việt Nam.
Và một số vấn đề cần lưu ý trước tình hình tại Ukraine.
Công điện gửi các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Công điện nêu rõ.
Từ ngày 24 tháng 2 năm 2022, tình hình xung đột vũ trang ở Ukraine diễn biến phức tạp.
Nhanh chóng lan rộng trên lãnh thổ Ukraine, đe dọa trực tiếp đến an toàn tính mạng, tài sản của người dân, doanh nghiệp.
Trong đó có khoảng 7.000 người Việt Nam đang cư trú tại Ukraine.
Chủ yếu là Kiev, Odessa và thủ đô Kiev và một số nơi khác.
Trong tình hình phức tạp hiện nay tại Ukraine.
Với mong muốn hòa bình, ổn định và cuộc sống bình thường sẽ sớm trở lại tại Ukraine.
Một trong những quan tâm hàng đầu của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Là bảo đảm an ninh và an toàn cao nhất về tính mạng, tài sản, lợi ích hợp pháp.
Chính đáng cho công dân và pháp nhân Việt Nam ở Ukraine và các nơi có liên quan.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Một.
Bộ Ngoại giao.
Xây dựng phương án đảm bảo an ninh an toàn, sơ tán công dân và thành viên cơ quan đại diện khi cần thiết.
Và triển khai hỗ trợ về nơi ở, lương thực, thực phẩm thiết yếu và các điều kiện cần thiết khác.
Chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận.
Lập danh sách công dân Việt Nam đang ở trong khu vực chiến sự.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp hỗ trợ, nhanh chóng đưa công dân rời khỏi các khu vực nguy hiểm.
Lánh nạn ở các nước láng giềng khi cần thiết và có phương án đưa những người có nhu cầu về Việt Nam theo đề nghị.
Trong trường hợp cần sự hỗ trợ, đề nghị liên hệ theo đường dây nóng bảo hộ công dân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Hoặc Bộ Ngoại giao 84 965 411 118 84 981 84 84 84. Email baohocongdan@gmail.com. Trao đổi với các nước.
Trong khu vực, các tổ chức quốc tế, các tổ chức nhân đạo đề nghị hỗ trợ công dân Việt Nam trong trường hợp cần thiết. 2. Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các hãng hàng không của Việt Nam chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch đưa người Việt Nam.
Và thành viên gia đình về nước theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao và kiến nghị biện pháp phù hợp đối với những vấn đề vượt thẩm quyền.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các bộ ngành liên quan rà soát thống kê số lượng người Việt Nam đang công tác, lao động, học tập tại Ukraine.
Và thông báo cho Bộ Ngoại giao để triển khai hỗ trợ sơ tán công dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Bộ Công an phối hợp tạo điều kiện thuận lợi trong việc cấp phát giấy tờ xuất nhập cảnh cho công dân Việt Nam, người gốc Việt và thành viên gia đình.
Các bộ Kế hoạch và Đầu tư, Công thương, Tài chính, Lao động Thương binh và Xã hội, Ngân hàng Nhà nước và các cơ quan liên quan.
Chủ động theo sát diễn biến tình hình và tác động đối với hợp tác song phương với các đối tác liên quan.
Kịp thời kiến nghị biện pháp phù hợp để bảo đảm lợi ích chính đáng của quốc gia và công dân doanh nghiệp Việt Nam.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan rà soát tình hình, kiến nghị các biện pháp phù hợp bảo hộ hoạt động đầu tư.
Kinh doanh và các lợi ích chính đáng của doanh nghiệp Việt Nam tại các địa bàn có liên quan.
Bộ Công Thương theo dõi, tăng cường kiểm soát, chủ động các biện pháp bình ổn thị trường trong nước.
Kịp thời ngăn chặn các hành vi gây lũng đoạn, trục lợi, ổn định tâm lý người dân và doanh nghiệp.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao và các bộ ngành liên quan.
Bố trí kinh phí phù hợp để triển khai các phương án bảo hộ công dân cần thiết.
Bộ Thông tin và Truyền thông, các cơ quan thông tấn báo chí phối hợp với các cơ quan liên quan.
Theo dõi sát diễn biến tình hình, cung cấp thông tin kịp thời, chính xác, khách quan.
Có tính chất cảnh báo về diễn biến tại Ukraine để có cơ sở ứng phó phù hợp, kịp thời, hiệu quả.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương theo chức năng nhiệm vụ.
Chủ động phối hợp với các bộ ngành trong việc bảo hộ công dân và các lợi ích liên quan đến địa phương mình. 9.
Trong tình hình diễn biến phức tạp hiện nay, Thủ tướng Chính phủ đề nghị cộng đồng và doanh nghiệp Việt Nam.
Các hội đoàn người Việt Nam tại Ukraine và các nước liên quan, nhất là các nước lân cận.
Phát huy mạnh mẽ truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc, tinh thần tự lực tự cường, tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách trong hoạn nạn khó khăn, tham gia hỗ trợ đối với các gia đình.
Tổ chức cá nhân người Việt tại Ukraine, góp phần sẻ chia, giảm thiểu những rủi ro thiệt hại phát sinh.
Bộ Ngoại giao theo dõi đôn đốc việc thực hiện công điện này.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vướng mắc phát sinh trong quá trình thực hiện để có biện pháp xử lý kịp thời.
Tin quốc tế, vào rạng sáng ngày hôm nay 26 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã có cuộc họp để bỏ phiếu thông qua dự thảo nghị quyết do Mỹ và Albania.
Đồng bảo trợ, yêu cầu Nga chấm dứt các hoạt động quân sự tại Ukraine.
Dự thảo nghị quyết trên nhận được sự ủng hộ của 11 trong số 15 nước ủy viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ba nước bỏ phiếu trắng đó là Trung Quốc, Ấn Độ và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Trong khi đó, Nga, quốc gia giữ vai trò là chủ tịch trong tháng 2.
Và cũng là một trong năm nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an đã sử dụng quyền phủ quyết.
Như vậy, dự thảo nghị quyết về vấn đề Ukraine.
Đã không được thông qua tại Hội đồng Bảo an do bị phủ quyết bởi một trong năm nước ủy viên thường trực. Кто воздержался?
Tuy nhiên, một nghị quyết có nội dung tương tự đang được vận động để đưa ra bỏ phiếu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Với 193 quốc gia thành viên, nơi quyền phủ quyết sẽ không được công nhận.
Dù vậy, chỉ có nghị quyết được thông qua tại Hội đồng Bảo an mới có giá trị ràng buộc về mặt pháp lý.
Còn nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc không có giá trị ràng buộc mà chỉ đóng vai trò như sự thể hiện dư luận thế giới.
Kết quả bỏ phiếu cho thấy.
Ngay trong nội bộ năm nước ủy viên thường trực đã có ba luồng quan điểm khác nhau về cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Tuy nhiên, xu hướng chung mà đa phần các quốc gia ủy viên Hội đồng Bảo an đều mong muốn là những bất đồng giữa hai nước sẽ được giải quyết bằng những biện pháp hòa bình.
Trong một động thái mới từ phía Nga, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev cho biết.
Moscow sẽ đáp trả việc các nước phương Tây phong tỏa tiền của công dân và các công ty Nga.
Theo đó sẽ phong tỏa tiền của người nước ngoài.
Và các công ty nước ngoài tại Nga.
Thông báo trên được đưa ra một ngày sau khi Điện Kremlin cho biết Nga sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn do các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Song nước này sẽ vẫn ứng phó được.
Trong khi đó, Bộ Kinh tế Nga cho hay, một trong số các biện pháp của Moscow đối phó với các lệnh trừng phạt được cho là sẽ mở rộng quan hệ kinh tế thương mại với khu vực châu Á.
Tại hội nghị thượng đỉnh bất thường Liên minh châu Âu EU về khủng hoảng Nga-Ukraine vào ngày 24.
Tháng 2, các nhà lãnh đạo EU đã thông qua một gói trừng phạt đối với Nga nhằm vào các lĩnh vực tài chính, năng lượng, vận tải và thương mại.
Cân nhắc khả năng đóng băng các tài sản tại châu Âu của Tổng thống Nga Vladimir Putin và Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Trong diễn biến trên thực địa, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov thông báo.
Các lực lượng vũ trang Nga đã phá hủy 821 mục tiêu hạ tầng quân sự ở Ukraine.
Trong khi đó, Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine cho hay.
Nước này đã bắn hạ một máy bay vận tải Il-76 của Nga gần thị trấn Vasylkiv ở Kiev.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã yêu cầu Ngoại trưởng Antony Blinken hoàn thành các thủ tục pháp lý cần thiết.
Để có thể gửi khoản viện trợ 600 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong đó, 350 triệu đô la Mỹ sẽ được phân bổ để hỗ trợ các hạng mục quân sự của Bộ Quốc phòng.
Động thái của Mỹ diễn ra trong bối cảnh chiến sự giữa Nga và Ukraine đang diễn ra căng thẳng.
Sau khi Moscow mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở miền đông Ukraine vào ngày 24 tháng 2.
Ngoài 350 triệu đô la Mỹ hỗ trợ hạng mục quân sự thông qua đạo luật hỗ trợ nước ngoài năm 1961.
Số tiền 250 triệu đô la Mỹ còn lại sẽ dành cho hỗ trợ tổng thể.
Trong khi đó, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Jens Stoltenberg cũng tuyên bố rằng NATO sẽ cung cấp thêm vũ khí để hỗ trợ Ukraine.